Chúng ta có thể thấy rõ những hệ lụy và tác hại mà tảo hôn mang lại.
Đó là nghèo đói, thất học, là những ảnh hưởng xấu tới sức khỏe, sự trưởng thành của các em.
Nghiêm trọng hơn, tảo hôn còn tước đoạt nhiều quyền con người, ảnh hưởng đến sự phát triển của giống nòi.
Với những hậu quả tiêu cực như vậy, nhưng đến nay ở nhiều vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nạn tảo hôn vẫn dai dẳng tiếp diễn, thậm chí có dấu hiệu gia tăng.
Nhưng bất chấp quy định của luật pháp, nhiều nam nữ người Mông ở Mù Cang Chải chưa đến tuổi quy định.
Vẫn cứ thích là lấy, không cần đăng ký kết hôn và cha mẹ cứ tự tổ chức đám cưới cho con.
Lý do của họ rất đơn giản là cưới con dâu về để có người làm nương rẫy, hay thích thì lấy nhau thôi.
Theo số liệu thống kê, huyện Mù Cang Chải năm 2018 có tới 108 trường hợp vi phạm tảo hôn.
Năm 2019 giảm xuống còn 90 trường hợp và mới trong nửa đầu những năm 2020 đã có tới 49 trường hợp có dấu hiệu vi phạm tảo hôn.
Các trường hợp này chủ yếu là những bé gái trong độ tuổi từ 14, 15 đang cắp sách tới trường.
Nguyên nhân của việc gia tăng tình trạng tảo hôn xuất phát từ khá nhiều lý do khác nhau.
Trước hết, đó là do.
Xuất phát từ cách suy nghĩ, thói quen của đồng bào vùng dân tộc thiểu số.
Đối với họ, việc bỏ tiền ra cưới vợ cho con cái cũng đồng nghĩa với việc.
Trong nhà sẽ có thêm người làm nương, làm rẫy, có thêm người cáng đáng việc gia đình.
Vậy là việc cưới con dâu về nhà được diễn ra càng sớm càng tốt.
Mặt khác, do phong tục còn nhiều lạc hậu, trình độ dân trí của đồng bào các dân tộc thiểu số lại chưa cao.
Điều này đồng nghĩa với sự hiểu biết về pháp luật.
Còn đang rất hạn chế.
Vì vậy, mặc dù công tác tuyên truyền đã được các cấp ngành triển khai lồng ghép vào các hoạt động thường xuyên của địa phương.
Song chưa đạt hiệu quả cao.
Đến thăm gia đình Lý A Phổng và vợ là Trang Thị Rủ, năm nay Phổng 18, còn vợ đang 16 tuổi. Cô con gái đầu lòng của hai vợ chồng thì vừa tròn 1 tháng tuổi. Trong căn nhà thấp tối, ngổn ngang đồ đạc, Trang Thị Rủ đang chăm sóc cho đứa con còn đỏ hỏn. Một cô bé 16 tuổi, lần đầu gánh thiên chức làm mẹ, làm.